Chiều nay, Công an thành phố Hà Nội tổ chức hội nghị thông tin báo chí về kết quả điều tra ban đầu.
Vụ án giết người cướp tài sản xảy ra trên địa bàn huyện Thường Tín vào ngày 23 tháng 10.
Đồng thời công bố quyết định khen thưởng các đơn vị đã lập thành tích phá nhanh vụ án này.
Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chủ trì hội nghị.
Cùng dự có đồng chí Lê Hồng Sơn, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Tại hội nghị, Công an thành phố Hà Nội đã công bố thư bằng khen của Bộ Công an và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Khen tặng Công an thành phố Hà Nội, Công an huyện Thanh Trì vì đã phối hợp điều tra khẩn trương phá án.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc chúc mừng thành tích của tập thể, cá nhân, tổ chức.
Đã tham gia phát hiện, điều tra nhanh chóng và kịp thời bắt giữ hai đối tượng, thu giữ vật chứng phục vụ công tác sau này.
Theo kết quả điều tra, các lực lượng tập trung cao độ khẩn trương, ra soát.
Khoảng 16 h ngày 26 tháng 10, công an đã triệu tập Nguyễn Xuân Trung, 35 tuổi, trú tại Thường Tín, Hà Nội.
Là đối tượng đã đi cai nghiện về. Đối tượng này đã có nhiều thủ đoạn chống đối.
Chỉ khai nhận nhặt được điện thoại và xe đạp trên đường d.
Sau một thời gian đấu tranh quyết liệt, đối tượng Trung đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Ngay sau đó, cơ quan điều tra tiếp tục truy bắt được Nguyễn Văn Quân, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại xã Quất Động, huyện Thường Tín, là đối tượng đồng phạm với Trung.
Hiện Giám đốc Công an thành phố Hà Nội đã chỉ đạo các đơn vị củng cố hồ sơ, tài liệu, chứng cứ, khởi tố bị can.
Xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.